Vâng, thưa quý vị, cách đây 75 năm, ngày 11 tháng 3 năm 1900.
Trong thư gửi đồng chí Hoàng Mai, Giám đốc Công an khu 12.
Bác Hồ có 6 điều dạy về tư cách người công an cách mệnh.
Đối với tự mình phải cần kiệm liêm chính, đối với đồng sự phải thân ái giúp đỡ.
Đối với chính phủ phải tuyệt đối trung thành, đối với nhân dân phải kính trọng, lễ phép.
Đối với công việc phải tận tụy và đối với địch phải kiên quyết khôn khéo.
Từ ngày đó đến nay, xuyên suốt 75 năm qua, sáu điều dạy của người đã trở thành kim chỉ nam.
Cho mọi hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Để lực lượng công an không ngừng trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt.
Thể hiện được phẩm chất anh hùng, bản lĩnh kiên cường, tận trung với Đảng, tận hiếu với dân.
Khẳng định được vị thế, vai trò là nòng cốt trong nhiệm vụ bảo vệ, giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, đóng góp rất quan trọng vào việc hoàn thành các mục tiêu.
Nhiệm vụ của cách mạng, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Phó giáo sư tiến sĩ Thiếu tướng Nguyễn Bình Ban, nguyên Viện trưởng Viện Lịch sử Công an.
Sẽ chia sẻ hơn về ý nghĩa lịch sử và giá trị cốt lõi trường tồn.
Trong 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân ngay sau đây.
Đầu tiên xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa đồng chí có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn về ý nghĩa lịch sử.
Của 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân ạ.
Sau khi mà gửi.
Cái tờ báo Bạn Dân và cái bức thư đến Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhân dịp Tết Mậu Tý năm 1948.
Thì ngày 11 tháng 3 năm 1945.
Thì Bác Hồ có gửi một cái lá thư cho đồng chí Hoàng Mai.
Lúc đó là giám đốc công an khu 12.
Đóng tại xã Nhã Nam của huyện Tân Yên, Bắc Giang.
Thế và như chúng ta biết là cái.
Sự kiện mà công an khu 12 nhận được cái thư của Bác Hồ.
đến ngày mười một tháng ba năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám
Thì có thể nói đây là một cái sự kiện rất là đặc biệt của ngành công an.
Trước hết là chúng ta khẳng định cái điều đó.
Và một cái điểm thứ hai nữa.
Thì thông qua cái nội dung của lá thư.
Và những cái tình cảm mà Bác Hồ gửi gắm vào trong lá thư.
Đối với lực lượng công an.
Thì có lẽ đây là thể hiện một cái sự quan tâm.
Rất là sâu sắc, rất là đặc biệt, rất là cụ thể.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh, của Đảng và Chính phủ.
Đối với lực lượng công an và đối với cán bộ chiến sĩ công an.
Lúc bấy giờ và cả đến hiện nay.
Một cái điểm nữa mà chúng tôi thấy là rất đặc biệt.
Là trong cái lá thư mà Bác Hồ gửi có nói nội dung tư cách.
Người công an cách mạng.
Nó thể hiện như là một cái cẩm nang, một cái kim chỉ nam.
Và nó là cái định hướng chính trị.
Tư tưởng cho công tác xây dựng lực lượng công an.
Mà suốt trong cái 75 năm qua.
Lực lượng công an đã thực hiện một cách rất là xuất sắc.
Và nó cũng thể hiện chính trị tư tưởng cho công tác công an.
Và xây dựng cái đội ngũ cán bộ chiến sĩ công an.
Và qua các thời kỳ lịch sử cho đến tận hiện nay.
Và một điều nữa thì thông qua cái lá thư này của Bác Hồ.
Thì chúng ta thấy một cái điều.
Đó là một cái niềm vinh dự rất là to lớn.
Một cái niềm tự hào rất là đặc biệt của lực lượng công an.
Khi mà nhận được lá thư của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Có nói về sáu cái điều về tư cách người công an cách mạng.
Thưa đồng chí, vậy thì trong bối cảnh hiện nay.
Khi mà lực lượng công an với quyết tâm chính trị rất lớn.
thực hiện thắng lợi và hiệu quả nghị quyết mười hai
Của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong tình hình mới.
Thì những lời huấn thị, những lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và việc thực hiện các phong trào thi đua.
Càng có ý nghĩa quan trọng như thế nào ạ?
Theo chúng tôi thấy để mà thực hiện được.
Cái mục tiêu xây dựng lực lượng công an.
Thực sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Theo cái tinh thần nghị quyết 12.
Thì cái phong trào này chúng ta.
Phải tiếp tục đẩy lên một cái tầm cao mới nữa.
Trong cái bối cảnh mới.
Thì cái điều trước hết mà tôi nghĩ rằng là.
Như đồng chí Tổng Bí thư cũng đã nói đấy.
Là phải làm thế nào tiếp tục học tập, thấm.
và để làm cho
cái tầm cao mới
Và để làm cho cái.
6 điều Bác Hồ dạy về tư cách người công an cách mạng.
Nó phải trở thành trong cái tiềm thức.
Trong trái tim, trong khối óc.
Và trong cái hành động thực tiễn của toàn lực lượng công an.
Đây là một điều hết sức quan trọng.
Như vậy là rõ ràng cái việc học tập thực hiện.
Sáu điều Bác Hồ dạy.
Nó phải tiếp tục được lan tỏa.
Thế rồi được cụ thể hóa.
Được hiện thực hóa.
Thế rồi được chuẩn hóa.
Thành những cái quy định, những cái tiêu chí.
Rất là cụ thể.
Trong đó nó phản ánh những cái giá trị văn hóa.
Đạo đức, lối sống, lẽ sống, phong cách.
Làm việc của người cán bộ công an.
Trong cái bối cảnh hiện nay.
Như thế nào.
Như đồng chí Tổng Bí thư.
Cũng nhấn rất mạnh.
Trong cái lễ kỷ niệm 75 năm.
Công an nhân dân thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Đó chính là cái tinh thần gương mẫu.
Rồi tự nêu gương.
Của cán bộ đảng viên trong công an dân.
Nhất là cái đội ngũ cán bộ chủ chốt.
Và ở đây nêu gương.
Như thế nào thì phải thực hiện.
Đúng và thực hiện đầy đủ.
Theo cái nội dung.
Tinh thần nội dung quy định của cái.
Quyết định số 101.
Của ban bí thư.
Về cái tinh thần nêu gương.
Và cái chỉ đạo của.
Đảng ủy Công an Trung ương về tinh thần.
Nêu gương của cán bộ lãnh đạo chủ chốt.
Mà cái tinh thần đó là gì?
Là nói là trên.
Mẫu mực thì dưới tích cực.
Làm theo. Thì cái này.
Nó cũng là một trong những cái điểm.
Mà cái mong muốn của Bác Hồ.
Nhưng nó cũng là.
Có lẽ có thể là một cái giải pháp.
Để mà giúp cho cán bộ chiến sĩ làm.
Tốt hơn cái nhiệm vụ của mình và thực hiện.
Đúng 6 điều Bác Hồ dạy.
Vâng, và như vậy là ngoài trách nhiệm nêu gương.
Của những người đứng đầu thì rõ ràng là mỗi cán bộ.
Chiến sĩ phải có tinh thần.
Có trách nhiệm phải tự soi, tự sửa, tự.
Tu dưỡng, tự rèn luyện theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Công an Nhân dân đúng không ạ? Một lần nữa thì.
Xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho.
Truyền hình Công an Nhân dân và cảm ơn đồng chí về những.
Chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.